Cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án. Tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Đắk Rông vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Văn Hoàn, trú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 9, đoạn thuộc địa phận thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông.
Thì phát hiện xe mô tô do Hoàn điều khiển chạy với tốc độ cao, có nhiều biểu hiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hoàn đã điều khiển xe tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào người đại úy Hồ Văn Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm, đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Sau 48 giờ đồng hồ gây án nhưng không thành, đối tượng có hành vi cướp ngân hàng tại phòng giao dịch khu công nghiệp Mỹ Tho.
Ngân hàng Agribank xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đó là Võ Thanh Hòa là người địa phương. Bước đầu Hòa thừa nhận vào ngày 25 tháng 9 đã đến địa chỉ trên.
Sử dụng súng tự chế uy hiếp buộc nhân viên bỏ tiền vào ba lô.
Tuy nhiên, nhân viên ngân hàng đã bấm chuông báo động nên đối tượng bỏ chạy.
Hòa là đối tượng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và đang thuộc diện quản lý của xã vì nghiện ma túy.